Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội đang tạm giữ bà Vũ Thị Thúy, quê tỉnh Thanh Hóa.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bà Thúy bị tạm giữ vì có hành vi đưa ra thông tin sai sự thật về công ty Nhật Nam.
Có nhiều bất động sản dự án đầu tư có lợi nhuận cao để huy động vốn của nhiều cá nhân.
Rồi sử dụng một phần tiền này để trả lãi cho các cá nhân.
Từ đó bà Thúy đã chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Công ty bất động sản Nhật Nam thành lập nhiều chi nhánh và các văn phòng giao dịch bất động sản.
Tại các tỉnh thành trên cả nước, lôi kéo nhiều nhà đầu tư tham gia góp vốn với cam kết trả lợi nhuận hàng ngày.
Với tỷ suất lợi nhuận cao từ 5 đến 7% một tháng, tương đương với 60 đến 84% một năm, kèm theo nhiều ưu đãi bất động sản.
Hoạt động này được nhiều cơ quan, trong đó có Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an.
Cảnh báo tiềm ẩn nhiều rủi ro cho các nhà đầu tư.
Nguy cơ phức tạp về an ninh kinh tế và an ninh trật tự.